Chiều ngày 30 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả đã tổ chức hội nghị bàn các giải pháp chống buôn lậu.
Đường cát và tháo gỡ khó khăn cho ngành mía đường Việt Nam.
Tham dự hội nghị có các đại diện Hiệp hội Mía đường Việt Nam, các doanh nghiệp sản xuất mía đường trong nước.
Cùng đại diện các cơ quan chức năng của một số tỉnh và thành phố.
Theo số liệu Hiệp hội Mía đường Việt Nam VSSA, ước tính đường lậu từ Thái Lan về Việt Nam.
Thông qua các cửa khẩu Campuchia lên tới 800.000 tấn và kéo dài hàng thập kỷ qua.
Nhưng không có cách nào xử lý triệt để.
Gian lận thương mại, đường lậu từ Thái Lan đã gây tổn thất cho ngành mía đường Việt Nam.
Trong thời gian dài và nghiêm trọng.
Hơn 2 năm qua, việc gian lận thương mại, buôn lậu quy mô lớn đã khiến cho 1/3.
Các nhà máy đường Việt Nam đóng cửa, nhiều cánh đồng mía bỏ hoang vì thua lỗ.
Cái giá đường nó rẻ quá, rẻ đến mức là mình theo cái giá đó thì còn không đủ tiền mía nữa.
Cho nên là cái người bị nạn lớn nhất ở trong cái ngành đường Việt Nam mình.
Thực ra người nông dân đang bị rất là nặng.
Tại vì là các nhà máy là nếu mà bây giờ giảm cái giá đường theo giá đường lậu thì còn không đủ trả tiền mía nữa.
Để khắc phục và đấu tranh với tình trạng nhập lậu đường, Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả đề xuất đưa yêu cầu truy xuất nguồn gốc mặt hàng đường.
Thành yêu cầu bắt buộc đối với mọi cơ sở sản xuất chế biến đường.
Bên cạnh đó, cần tiến hành điều tra, xử lý nghiêm những công chức có.
Hành vi bảo kê, tiếp tay cho buôn lậu và gian lận thương mại đường nhập lậu.
Đánh giá thì chúng tôi thấy là cái sự phối hợp, cái sự thực thi chưa nghiêm.
Đâu đó còn có cái dấu hiệu tiếp tay buông lỏng quản lý.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia sẽ có các kế hoạch chuyên đề, các chuyên án làm mẫu.
Và xử lý trách nhiệm của từng khâu từng cấp.
Trong lực lượng chống buôn lậu. Theo các cơ quan chức năng, bình quân mỗi năm Việt Nam tồn kho thường xuyên 400.000 tấn đường.
Nhập khẩu chính ngạch 50.000 tấn, sản xuất từ 1,2 triệu đến 1,5 triệu tấn đường.
Còn lại, lượng đường nhập lậu ít nhất 400.000 tấn.